Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa tặng bằng khen và tiền thưởng cho ba ngư dân thuộc tàu cá PI 41010 TS.
Vì đã có thành tích cứu vớt ba ngư dân tỉnh Khánh Hòa bị nạn trên biển.
Các ngư dân được khen thưởng đều ở phường Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Là ông Nguyễn Văn Minh, thuyền trưởng tàu cá PI 41010 TS cùng hai thuyền viên là anh Nguyễn Văn Dũng và Nguyễn Văn Quý.
Trước đó khoảng 8 giờ ngày 7 tháng 6, ba ngư dân ở xã Vạn Thắng, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Đang đánh bắt trên tàu cá mang số hiệu KH 4500 TS bị một tàu cá lạ công suất lớn đâm chìm rồi bỏ chạy.
Sau hơn một giờ sau khi gặp nạn trong tình trạng kiệt sức, ba ngư dân Khánh Hòa được tàu cá của ông Nguyễn Văn Minh.
Cùng hai ngư dân Phú Yên trên đường đi tìm ngư trường phát hiện và đưa vào bờ an toàn.
Vụ việc đang được các ngành chức năng hai tỉnh Khánh Hòa và Phú Yên điều tra làm rõ.